Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai cho biết đã triệt phá tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Quy mô lớn tại một vườn chôm chôm ở xã Xuân Quế.
Trước đó, công an huyện Cẩm Mỹ phát hiện hàng chục đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Trong vườn trôm trôm của ông Lộc ở ấp Suối Râm, xã Xuân Quế và khống chế được 7 đối tượng.
Thu giữ hơn 90 triệu đồng.
Quá trình điều tra xác định tụ điểm đá gà ăn tiền trên do ba đối tượng tổ chức.
Gồm Võ Văn Quảng, 34 tuổi, Lê Minh Tân, 34 tuổi, Nguyễn Hồ Trường Hải, 49 tuổi, cùng ngụ huyện Cẩm Mỹ.
Tiến hành khám xét nơi ở, lực lượng chức năng phát hiện nhiều dụng cụ để phục vụ việc đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà. Đáng chú ý, khám xét nơi ở của Tân phát hiện một khẩu súng hơi.
Hiện các đối tượng Tân, Quảng Hải đã bỏ trốn, công an huyện Cẩm Mỹ đang truy bắt.
Và tạm giữ một số đối tượng liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ.